Ngày 23 tháng 10 tại Hà Nội, Hội Sinh viên thành phố Hà Nội đã tổ chức diễn đàn đổi mới công tác tuyên truyền giáo dục trong sinh viên.
Đây là một trong những hoạt động nằm trong chương trình Đại hội đại biểu Hội Sinh viên thành phố Hà Nội lần thứ 7, nhiệm kỳ 2019.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã chỉ ra đối với thanh niên nói chung và sinh viên nói riêng, công tác tuyên truyền giáo dục phẩm chất đạo đức và truyền thống dân tộc có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Đất nước càng tiến lên trên con đường hội nhập, phát triển sâu rộng, những thách thức khó khăn mới lại càng hiện hữu.
Vì vậy, nhiệm vụ của hội sinh viên là phải đổi mới công tác tuyên truyền, giáo dục thanh niên theo tiêu chí thực chất hiệu quả để cuộc cách mạng tư tưởng này thành công.
Các cấp bộ hội cần chủ động sáng tạo để đề ra những loại hình học tập nghiên cứu mới, phù hợp với sự phát triển ngày càng nhanh của xã hội và nhu cầu chính đáng của sinh viên thủ đô.
Đồng thời mạnh dạn kiên quyết dẹp bỏ những hình thức tuyên truyền.
Giáo dục không còn phù hợp, dập khuôn hình thức và thậm chí phô trương gây lãng phí.